Phiên tòa xét xử vụ Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam bị thất thoát 800 tỷ đồng.
Vì góp vốn vào Ocean Bank tiếp tục phần tranh luận.
Các bên tập trung xem xét phân tích các chứng cứ lời khai trước đó của các bị cáo.
Kết luận điều tra để làm rõ các tình tiết trong vụ việc.
Trong phiên tòa hôm nay, các luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Xuân Sơn và các bị cáo khác.
Đã đưa ra lời bào chữa để gỡ tội cho thân chủ của mình.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát kiến nghị mức án cho 7 bị cáo trong vụ án.
Tập trung phân tích các mâu thuẫn trong lời khai của bị cáo Ninh Văn Quỳnh.
Nguyễn Xuân Sơn, Nguyễn Xuân Thắng, Hà Văn Thắm.
Các luật sư cho rằng còn nhiều tình tiết trong vụ việc này mà hội đồng xét xử cần phải xem xét kỹ.
Vì điều đó quyết định đến mức án mà các bị cáo sẽ phải chịu do hành vi của họ gây ra.
Về mâu thuẫn trong khoản tiền mà Hà Văn Thắm nhờ Nguyễn Xuân Sơn đưa cho Ninh Văn Quỳnh.
Các luật sư cho rằng nếu làm sáng tỏ mục đích và tổng số tiền chăm sóc này.
Sẽ làm rõ vai trò của Ninh Văn Quỳnh trong quyết định góp vốn của PVN vào Ocean Bank.
Các luật sư bào chữa cho rằng do các bị cáo không cập nhật kịp thời sự thay đổi của luật các tổ chức tín dụng.
Về tỷ lệ góp vốn tối đa vào tổ chức tín dụng, nên đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho các bị cáo.
Một cách nhân văn và độ lượng hơn khi xác định yếu tố lỗi ở mặt chủ quan của các bị cáo.
Theo ý kiến của đại diện PVN, đúng là luật các tổ chức tín dụng năm 2010 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm.
2011.
Tuy nhiên, việc thực thi rất cần có hướng dẫn cụ thể của cơ quan có thẩm quyền và có kế hoạch lộ trình phù hợp.
Đặc biệt khi tồn tại sự khác biệt giữa các quy định của pháp luật.
Trong phiên làm việc chiều nay, luật sư đã đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục kiến nghị Thủ tướng xem xét.
Đánh giá lại việc mua cổ phần của các tổ chức tín dụng với số tiền đồng đã thực hiện với một số tổ chức tín dụng.
Trong đó có Ocean Bank, cho phù hợp với các quy định của pháp luật hiện hành, qua đó cũng bảo vệ quyền lợi hợp pháp của PVN.